Thưa quý vị, vào chiều nay mùng 1 tháng 8 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp Phó Chủ tịch JICA, ngài Yamada Junichi.
Chào mừng ngài Yamada Junichi đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam luôn đánh giá cao quan hệ hợp tác, hỗ trợ của JICA và coi trọng việc củng cố, thúc đẩy các nỗ lực hợp tác giữa hai bên.
Điển hình là dự án an ninh mạng giai đoạn 2022-2024, dự án viện trợ tàu tuần tra ven biển cho Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây đều là những dự án quan trọng với cả hai bên, không chỉ mang ý nghĩa chiến lược và phần nâng cao năng lực chấp pháp của Bộ Công an.
Mà còn là minh chứng cho mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Bộ Công an và JICA.
Trực tiếp góp phần đảm bảo an ninh an toàn cho đời sống của nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị JICA tiếp tục quan tâm trong việc thúc đẩy tài trợ, viện trợ, góp phần xây dựng lực lượng công an phát triển trong các lĩnh vực yêu cầu kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh.
Như công nghệ cao, chuyển đổi số, cung cấp trang thiết bị, phương tiện phòng chống khủng bố, chấp pháp ven biển, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đào tạo cán bộ.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Yamada Junichi khẳng định sẽ dành sự quan tâm, thúc đẩy thực hiện những phương hướng hợp tác mà Bộ trưởng Tô Lâm đưa ra để duy trì và phát triển mối quan hệ hợp tác tích cực giữa hai cơ quan.
Ngài Phó Chủ tịch JICA bày tỏ tin tưởng trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa hai nước.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác phía Nhật Bản, đặc biệt là JICA sẽ ngày càng phát triển và thành công hơn nữa.